Bệnh có thể được chữa khỏi hoàn toàn.
Tuy nhiên, nếu không phát hiện và điều trị dứt điểm, tình trạng viêm nhiễm có thể gây nên nhiều biến chứng như áp xe quanh thận, nhiễm trùng huyết.
Vậy cần làm gì để điều trị hiệu quả và phòng biến chứng của nhiễm trùng tiết niệu?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ.
Bác sĩ có thể chỉ ra những triệu chứng nhiễm khuẩn đường tiết niệu của người bệnh ạ?
Nhiễm khuẩn tiết niệu thì tùy thuộc vào mức độ và vị trí nhiễm khuẩn.
Mà người bệnh có những cái biểu hiện khác nhau như là rối loạn tiểu tiện bao gồm có tiểu buốt, tiểu rắt.
Thay đổi màu sắc nước tiểu bao gồm có tiểu máu và tiểu đục.
Và thậm chí nặng hơn, người bệnh có thể có các biểu hiện như là đau thắt lưng hai bên, sốt cao liên tục.
Thậm chí có những bệnh nhân sẽ đi vào tình trạng sốc nhiễm trùng.
Đó là những cái biểu hiện của nhiễm khuẩn tiết niệu.
Vâng, vậy có những nguyên nhân nào dẫn đến nhiễm khuẩn đường tiết niệu thưa bác sĩ?
Nhiễm trùng đường tiết niệu thì sẽ do vi khuẩn gây ra.
Và các cái vi khuẩn thường gặp bao gồm có các cái vi khuẩn đường tiêu hóa do bệnh nhân vệ sinh không đúng cách.
Và các cái vi khuẩn lây lan qua quan hệ tình dục bao gồm có lậu hoặc là Chlamydia.
Và một nguyên nhân nữa bao gồm có là bệnh nhân có thể là bị lao đường tiết niệu.
Vâng, vậy nếu không điều trị nhiễm trùng đường tiết niệu kịp thời thì có thể sẽ dẫn đến những biến chứng nào thưa bác sĩ?
Nếu mà người bệnh không được điều trị kịp thời thì trước hết là cái bệnh nhân sẽ cảm thấy rất là khó chịu và ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người bệnh.
Và thứ hai là nếu mà không đến các cơ sở y tế điều trị kịp thời thì sẽ gây các cái biến chứng nặng nề.
Cái nhiễm khuẩn sẽ từ thấp lên cao, bệnh nhân sẽ từ viêm bàng quang lên viêm thận bể thận và thậm chí là bệnh nhân có thể nhiễm khuẩn huyết.
Đi vào sốc nhiễm trùng và tử vong.
Và bác sĩ có thể chia sẻ về những cách phòng ngừa nhiễm khuẩn đường tiết niệu.
Thứ nhất là bệnh nhân cần phải vệ sinh cái vùng sinh dục, vùng tầng sinh môn sạch sẽ và đúng cách.
Thứ hai là bệnh nhân cần phải uống nhiều nước và không nhịn tiểu.
Và thứ ba, đặc biệt với những cái bệnh nhân mà có triệu chứng nhiễm khuẩn tiết niệu không tự điều trị kháng sinh ở nhà, vì những trường hợp như thế thì sẽ gây tình trạng kháng kháng sinh và không đáp ứng cho lần điều trị tiếp theo. Xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ các chuyên gia đầu ngành, giỏi chuyên môn, tận tâm, tự tin làm chủ những kỹ thuật mới nhất, phát hiện sớm và điều trị hiệu quả.
vì những trường hợp như thế thì sẽ gây tình trạng kháng sinh và không đáp ứng cho dần điều trị tiếp theo
xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.